Những ngày qua, trước những thông tin về ý tưởng phương Tây sẽ đưa quân vào Ukraine.
Phía Nga liên tục đưa ra nhiều cảnh báo.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Điều này càng nguy hiểm hơn khi người đề cập đến ý tưởng đó là Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Theo ông Peskov, Nga đã nghe thấy nhiều tuyên bố trái ngược nhau từ các nước phương Tây.
Về việc đưa quân đến Ukraine, nhưng thực tế của cuộc thảo luận này là nguy hiểm.
Ông Peskov cảnh báo, họ đang đùa với lửa, đó là hành động cực kỳ vô trách nhiệm.
Ông nhấn mạnh thêm rằng ý tưởng này cùng với việc các sĩ quan của Đức.
Thảo luận phương án tấn công vào vùng lãnh thổ do Nga kiểm soát.
Có thể khiến tình hình leo thang nguy hiểm hơn nữa.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, sau cuộc họp của hơn 20 lãnh đạo phương Tây.
Tổng thống Pháp Macron nói rằng các bên tham gia cuộc họp đã thảo luận phương án đưa quân vào Ukraine.
Ông cho biết phương Tây chưa đạt được đồng thuận về vấn đề này.
Nhưng không loại trừ bất cứ kịch bản nào trong tương lai.
Ông Sergei Lagiskin, giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại của Nga cho rằng.
Đây là phát ngôn cực kỳ vô trách nhiệm.
Điều này cho thấy mức độ vô trách nhiệm chính trị cao của các nhà lãnh đạo châu Âu ngày nay.
Trong trường hợp này là Tổng thống Pháp, những tuyên bố này cực kỳ nguy hiểm.
Ông Naryshkin cho biết, thật buồn khi thấy điều này, buồn khi quan sát và buồn khi hiểu rằng.
Khả năng đàm phán của giới tinh hoa hiện tại ở châu Âu và Bắc Đại Tây Dương đang ở mức rất thấp.
Họ ngày càng hiếm khi thể hiện bất kỳ ý thức chung nào.
Nga và Mỹ sở hữu kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng cảnh báo rằng xung đột giữa Nga và NATO có thể gây ra Thế chiến thứ ba.
Trong chuyến thăm Cộng hòa Séc vào ngày 5 tháng 3, phát biểu tại cộng đồng người Pháp.
Tổng thống Pháp Macron cho rằng châu Âu rõ ràng đang phải đối mặt với một thời điểm cần thiết.
Để không trở thành những kẻ hèn nhát.
Trong cuộc họp báo cùng Tổng thống Cộng hòa Séc, ông Macron cho biết hoàn toàn thoải mái với tuyên bố gây chấn động khắp châu Âu được đưa ra ngày 26 tháng 2 về việc không loại trừ khả năng điều động quân đội phương Tây tới Ukraine.
Tổng thống Pháp khẳng định mọi người không bao giờ muốn chứng kiến những thảm kịch sắp xảy ra.
Những tuyên bố của ông nhằm đánh động các đồng minh là cần thiết.
Bởi nếu chúng ta thụ động, chúng ta có nguy cơ phải chịu đau khổ và thất bại.
Ông Macron kêu gọi các quốc gia châu Âu không thể tự đặt ra những ràng buộc cho mình.
Trong bối cảnh xung đột Nga và Ukraine.
Đó là bước nhảy vọt chiến lược mà tôi kêu gọi và tôi hoàn toàn ủng hộ.
Chúng ta phải có lý trí về tình hình thực tế đang diễn ra ở châu Âu.
Về phía Mỹ, điều phối viên phụ trách truyền thông chiến lược Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby khẳng định.
Washington sẽ không triển khai binh sĩ tới chiến đấu ở quốc gia Đông Âu đang có xung đột.
Thực tế, nhiều thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã lên tiếng khẳng định.
Không có kế hoạch đưa quân tới Ukraine.
Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto ngày 5 tháng 3 nêu rõ, việc triển khai binh lính phương Tây tới Ukraine.
Sẽ vi phạm sự đồng thuận chung của NATO.
Ông Szijjarto cho biết.
Tôi phải nói với các bạn rằng có một quyết định của NATO mà chúng tôi ủng hộ.
Và quyết định này không cho phép bất kỳ lực lượng bộ binh nào của liên minh được triển khai tại Ukraine.
Vì điều đó sẽ vi phạm quyết định chung của NATO.
Liên quan đến cuộc thảo luận của các sĩ quan Đức bị rò rỉ gần đây.
Về kế hoạch sử dụng tên lửa phương Tây viện trợ cho Ukraine để tấn công cầu Crimea do Nga kiểm soát.
Ngoại trưởng Hungary cho biết.
Các thành viên NATO vẫn tuân thủ thỏa thuận không tham gia trực tiếp vào cuộc xung đột ở Ukraine.
Đồng thời nhấn mạnh chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để tránh bất cứ xung đột trực tiếp nào giữa NATO và Nga.
Moscow cảnh báo.
Nếu phương Tây quyết định đưa quân vào Ukraine.
Đó sẽ bị coi như một lời tuyên chiến với Nga.
Tổng thống Vladimir Putin cho biết.
Kịch bản này sẽ kéo theo một nguy cơ của xung đột hạt nhân.
Một cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và NATO.
Quan hệ giữa Nga và phương Tây leo thang căng thẳng.
Sau khi Moscow mở chiến dịch quân sự ở Ukraine vào hồi tháng 2 năm 2022.
Giới chức phương Tây gần đây cho rằng.
Nếu giành chiến thắng ở Ukraine.
Nga sẽ chưa dừng lại mà tiếp tục tấn công vào một quốc gia thành viên NATO nào đó.
Tuy vậy, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga.
Maria Zakharova ngày 6 tháng 3 đã bác bỏ nghi vấn này.
Bà Zakharova khẳng định.
Nga không có kế hoạch tấn công, gây hấn trực tiếp hay gián tiếp.
Hay gây ra xung đột với bất kỳ ai.
Dù NATO, Mỹ, Ukraine hay bất cứ nước nào.
Nga cũng chưa bao giờ ấp ủ kế hoạch như vậy.
Mặt khác, bà Zakharova cảnh báo.
Moscow sẽ đáp trả bất cứ động thái nào của phương Tây đe dọa an ninh của Nga.
trước đó trong thông điệp liên bang năm hai nghìn hai mươi ba
Tổng thống Nga Vladimir Putin chỉ trích phương Tây muốn làm suy yếu Nga.
Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Phương Tây kích động xung đột ở Ukraine.
Ở Trung Đông và những nơi khác trên thế giới.
Và họ vẫn tiếp tục đưa ra những tuyên bố sai sự thật.
Rằng Nga muốn tấn công châu Âu.
Đó là những tuyên bố hoàn toàn vô nghĩa.
Tổng thống Putin cũng chỉ trích những thông tin gần đây trên truyền thông Mỹ cho rằng.
Nga đã có kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân trong không gian.
Đây là thông tin sai sự thật.
Ông Putin đồng thời cảnh báo phương Tây về hậu quả thảm khốc.
Khi muốn can thiệp vào các vấn đề an ninh nội bộ của Nga.
Những nỗ lực can thiệp mới vào Nga nguy cơ kích động.
Cuộc xung đột quy mô lớn liên quan đến việc sử dụng vũ khí hạt nhân.
vào lúc mười hai h mười ba phút trưa theo giờ địa phương ngày hai mươi chín tháng hai
Tại thủ đô Moscow.
Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
đã trình bày thông điệp liên bang trước Quốc hội.
Thông điệp liên bang là một trong những bài phát biểu quan trọng hàng năm.
Của Tổng thống Nga được quy định theo hiến pháp.
Trong đó Tổng thống Nga sẽ cung cấp thông tin về tình hình đất nước.
Sự phát triển trong năm qua.
Cũng như lĩnh vực sẽ trở thành ưu tiên.
Trong chính sách đối nội và đối ngoại trong tương lai.
Ông Putin nắm quyền tổng thống hoặc thủ tướng từ năm 1999.
Thường có bài phát biểu được truyền hình toàn quốc.
Để gửi tín hiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
Các nội dung được nhấn mạnh khác nhau.
Tùy thuộc vào điều kiện chính sách đối nội và đối ngoại.
Năm 2022, sự kiện đã bị hủy do tình hình thay đổi liên tục.
Liên quan đến hoạt động quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Năm ngoái đúng như dự đoán.
Ông Putin dành phần lớn thời gian cho chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Và cuộc đối đầu với phương Tây.
Tất nhiên, ông Putin cũng nêu ra những vấn đề khác.
Sự kiện lần này diễn ra không chỉ trong bối cảnh xung đột.
Ở Ukraine vẫn tiếp diễn.
Mà còn diễn ra ngay trước cuộc bầu cử tổng thống.
Mà ông Putin đang tranh cử với tư cách ứng viên tự ứng cử.
Năm 2018, cũng ngay trước cuộc bỏ phiếu.
Người phát ngôn Điện Kremlin Peskov nhấn mạnh.
Thông điệp này là nền tảng cho chiến dịch tranh cử của Tổng thống Putin.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga cho biết.
Việc này không vi phạm pháp luật.
chiến dịch tranh cử trên các phương tiện truyền thông
bắt đầu vào ngày mười bảy tháng hai
và sẽ kết thúc vào ngày 14 tháng 3.
Ngay trước ngày đầu tiên bỏ phiếu.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Thông điệp sẽ kéo dài hơn một giờ.
Với mục tiêu chính là đề ra kế hoạch hành động.
Tổng thống Putin cũng sẽ có một số phát biểu.
Với các nước phương Tây.
Nhưng ông sẽ nhấn mạnh hơn.
Vào các vấn đề chủ quyền của Nga.
Ông Peskov cũng lưu ý.
Tổng thống Putin sẽ công bố thông điệp này.
Không chỉ với tư cách là nguyên thủ quốc gia hiện tại.
Mà còn với tư cách một ứng cử viên tổng thống.
Về nhiều mặt.
Đây sẽ là chương trình tranh cử tổng thống.
Thông điệp sẽ phản ánh những ý tưởng của công chúng.
Đã được truyền đạt tới Tổng thống.
Trong các chuyến công du khu vực.
Thông điệp năm nay dự kiến sẽ chú trọng nhiều đến đối nội.
Đặt ra những mục tiêu cho nước Nga trong 6 năm tới.
Thông điệp được đưa ra trong bối cảnh.
Cuộc bầu cử Tổng thống Nga sẽ diễn ra.
từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng ba
Trong đó Tổng thống Putin tham gia ứng cử.
Và nhiều khả năng sẽ tái đắc cử.
Ngay phần đầu thông điệp liên bang lần này.
Tổng thống Putin đã chỉ trích các nước phương Tây.
Đẩy Nga vào cuộc chạy đua vũ trang.
Đồng thời cho biết Nga sẽ tăng cường sức mạnh quân sự.
Ở biên giới phía Tây, trong bối cảnh Phần Lan và Thụy Điển.
Gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.

Tổng thống Putin cũng cảnh báo các nước phương Tây.
Về những hậu quả nếu NATO đưa quân vào Ukraine.
Ông khẳng định Nga có các vũ khí.
Để tấn công vào lãnh thổ các nước này.
Về chính sách đối ngoại.
Ông Putin đã nhiều lần vạch ra quan điểm.
Và ưu tiên của Nga. Do đó, các nhà phân tích cho rằng.
Về khía cạnh bên ngoài.
Tổng thống Nga có thể sẽ tập trung vào mối quan hệ.
Và các nước thân thiện.
Theo thông lệ, Tổng thống Nga dành một giờ hoặc hơn một chút.
Để công bố thông điệp.
Năm 2023, bài phát biểu của ông Putin.
Kéo dài 1 giờ 45 phút.
Đây là thông điệp liên bang đầu tiên.
Kể từ khi bắt đầu chiến dịch đặc biệt.
Ở Ukraine và trở thành một trong những bài phát biểu.
Dài nhất của Tổng thống trước Quốc hội.
Thông điệp của ông Putin trước bầu cử tổng thống.
Năm 2018 là kỷ lục có thời lượng.
Giải nhất 1 giờ 55 phút.
Thông điệp ngắn nhất là năm 2009.
Với khoảng 48 phút.
Khoảng 1.000 người đã được mời đến dự buổi phát biểu.
Thông điệp liên bang hàng năm của nhà lãnh đạo Nga.
Trong số đó có thành viên của cả hai viện.
Trong Quốc hội Nga, các quan chức chính phủ.
Và chính quyền, người đứng đầu Tòa án Hiến pháp.
Và tối cao, các thống đốc.
Đại diện các tổ chức tôn giáo, nhà ngoại giao.
Và nhà báo, kể cả người nước ngoài.
Ngoài ra, theo người phát ngôn Điện Kremlin.
Những người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ở Ukraine cũng được mời.